Thì mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Hiền Minh này, Hà Nội những ngày qua thì thời tiết mưa khá là nhiều.
Không biết ngày hôm nay thì thời tiết thủ đô sẽ như thế nào?
Vâng, thưa quý vị khán giả, thưa anh Trung Kiên.
Thời tiết của ngày hôm nay, xu hướng mưa có thể tăng lên do tác động của khối không khí lạnh đẩy rãnh áp thấp xuống.
Và vùng mưa sẽ xuất hiện tại Hà Nội và mở rộng tại hầu hết các tỉnh miền Bắc.
Tuy nhiên sẽ là những cơn mưa ngắt quãng và tiết trời vẫn có những khoảng tạnh ráo.
Nhiệt độ sẽ giảm nhanh và bầu không khí sẽ mát mẻ hơn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sau cơn mưa chiều tối ngày hôm qua thì thời tiết cũng khá dễ chịu, thoáng đãng.
Nhiệt độ chỉ ở mức 27 độ C.
Có thể nói rằng là thời tiết thì rất là thích hợp cho những hoạt động ngoài trời đúng không ạ?
Cảm ơn chị Hiền Minh với những chia sẻ hữu ích về thời tiết vừa rồi.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.